Trong khi đó, Việt Nam lại có ưu thế lao động giá rẻ. Đây cũng là cơ hội cho doanh nghiệp hai nước hỗ trợ, hợp tác lẫn nhau.
Để tăng cường cái hợp tác cụ thể trong lĩnh vực kinh tế thì có lẽ theo tôi chúng ta phải thay đổi ngay từ cái phương thức đào tạo.
Đức là một cái quốc gia nổi tiếng nhất thế giới về đào tạo nghề gắn với phổ thông trung học.
Và như vậy thì các tiêu chuẩn của bạn đối với một công nhân làm việc ở nước Đức là rất cao, nó rất khác Việt Nam.
Mỗi một năm nước Đức thiếu vào khoảng 220.000 đến 250.000 lao động có đào tạo.
Thì đây là một cái lĩnh vực rất là quan trọng.
Chúng ta đều nói là nguồn lực lao động của chúng ta là rất là dồi dào, thanh niên của chúng ta là nhanh nhạy.
Thế thì chúng ta phải trang bị kiến thức cho họ theo cái chuẩn của Cộng hòa Liên bang Đức.
Việt Nam và Đức có nhiều cái tiềm năng bởi vì có một cái khối lao động xuất khẩu trước đây.
Từ Đức trở về rất lớn và họ là những người mà có tham vọng kinh doanh kết nối với lại phía Đức.
Để mà tham gia các hoạt động xúc tiến thương mại, đầu tư và kinh doanh xuất nhập khẩu.
Kinh tế Việt Nam là một nền kinh tế phát triển.
Năng động và cởi mở, cùng với việc tích cực cải cách thể chế và đầu tư chiều sâu.
Để đáp ứng hạ tầng kỹ thuật tối ưu, tạo môi trường thông thoáng, minh bạch và thuận lợi.
Cho các hoạt động thương mại và đầu tư từ phía nhà nước.
Các doanh nghiệp Việt Nam cần tận dụng và phát triển cơ hội trong các lĩnh vực kinh doanh.
Để phát huy tối đa lợi thế, phát triển xứng đáng với tiềm năng sẵn có.
Khi mà sản phẩm của chúng ta sang, tuy thuế chúng ta được là về không.
Nhưng mà chất lượng sản phẩm và cái tiêu chuẩn kỹ thuật sản phẩm mới là cái quan trọng nhất.
Và tôi hy vọng là khi mà cái hiệp định này có lẽ trong vòng vài năm đầu.
Thì Việt Nam chỉ cần là tiếp cận được cái năng lực quản trị và trình độ công nghệ của họ.
Thì chúng ta cũng đã giải quyết được bài toán cơ bản rồi.
Thế còn chúng ta cũng chưa thể có xác định là cái tăng trưởng bùng nổ ngay trong cái giai đoạn đầu tiên.
Với cái vấn đề chất lượng thì cũng không phải là cái vấn đề chính.
Cái vấn đề chính là vấn đề là có thể có bao nhiêu năng lực để cung cấp cho khách hàng.
Thì có thể hiện tại người ta đang đặt một năm khoảng 3 triệu sản phẩm.
Nhưng mà sau đây có thể người ta đặt một năm là 7 triệu hoặc thậm chí 10 triệu sản phẩm.
Vậy thì vấn đề của doanh nghiệp dệt may Việt Nam là anh có đủ cái năng lực để đáp ứng các cái yêu cầu của khách hàng hay không?
Người ta yêu cầu các doanh nghiệp là phải đạt chuẩn thì người ta mới đặt hàng.
Thì cái đấy cũng là một cái mà yêu cầu các doanh nghiệp Việt Nam là phải tự đổi mới.
Và tự đáp ứng được các tiêu chuẩn quốc tế thì chúng ta có thể xuất được hàng vào châu Âu.
Kiến năm 2020, hiệp định thương mại giữa Việt Nam.
Liên minh châu Âu sẽ chính thức được thực thi sau khi được Quốc hội Việt Nam thông qua.
Mở ra bước ngoặt mới trong quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và EU nói chung.
Cũng như với Cộng hòa Liên bang Đức nói riêng.
Vì vậy, việc thắt chặt mối quan hệ, tăng cường xúc tiến hợp tác thương mại giữa hai nước.
Đang là cơ hội lớn để các doanh nghiệp Việt Nam tiếp cận thị trường Đức.
Cũng như thâm nhập vào thị trường các nước châu.